Vốn đầu tư nước ngoài tiếp tục giữ đà phát triển với số vốn thực hiện cao nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Tổng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam tính đến tháng 11 năm 2000.
Bao gồm vốn đăng ký cấp mới, vốn đăng ký điều chỉnh và giá trị góp vốn.
Mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt là 31,8 tỷ đô la Mỹ, có nghĩa là tăng 3,1% so với cùng kỳ năm 2017.
Cụ thể có 3.478 dự án được cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 14,7 tỷ usd.
Tăng 28,2% về số dự án và giảm 7% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Lượt dự án đã cấp phép từ các năm trước đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư.
Với số vốn tăng thêm đạt 5,9 tỷ đô la Mỹ, giảm 20,7%.
tám năm trăm sáu mươi một lượt góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt ba mươi một tám tỷ usd
Với tổng giá trị góp vốn là 11,2 tỷ usd, tăng 47.
Trong mười một tháng năm nay, ngành công nghiệp chế biến chế tạo được cấp phép mới đầu tư nước ngoài lớn nhất.
Với số vốn đăng ký của các dự án đạt 10.333,5 triệu usd, chiếm 70,4% tổng vốn đăng ký cấp mới.
Ngành hoạt động kinh doanh bất động sản đạt 1.439,1 triệu đô la Mỹ, chiếm 9,8.
các ngành còn lại đạt hai chín trăm linh bảy năm triệu usd chiếm mười tám
các ngành còn lại đạt mười chín tám